Trái ngược với tình hình dịch bệnh đã phần nào được kiểm soát tại Canada, Mỹ đang đối mặt với số người chết hàng ngày do ca nhiễm biến thể Omicron vượt mức đỉnh của làn sóng Delta cuối năm ngoái và có nguy cơ tiếp tục gia tăng.
Ca tử vong trung bình hàng ngày tại Mỹ đã tăng từ giữa tháng 11 khi biến chủng Omicron xuất hiện và lây lan nhanh.
Mỹ hôm 27 tháng 1 ghi nhận trung bình 2.267 ca tử vong trong 7 ngày, vượt mức đỉnh 2.100 ca trong làn sóng do biến chủng Delta gây ra vào hồi tháng 9 năm 2021.
Omicron hiện là chủng trội tại Mỹ, nguyên nhân gây ra gần như toàn bộ ca dương tính nCoV mới ở nước này.
Dù Omicron được coi là gây triệu chứng nhẹ hơn phần lớn những người nhiễm.
Biến chủng này vẫn lây lan nhanh hơn, khiến cho nhiều người có diễn tiến nặng và tử vong hơn.
Andrew Noymer, giáo sư y tế cộng đồng ở Đại học California của Mỹ nhận xét, Omicron sẽ khiến số ca tử vong tại Mỹ vượt mức 1 triệu.
Điều đó sẽ khiến cho nhiều người tự vấn lương tâm, dẫn tới các cuộc tranh cãi rằng liệu chúng ta có thể làm gì khác và bao nhiêu ca tử vong đáng lẽ đã được ngăn chặn.
Giới nghiên cứu cho rằng khả năng lây nhiễm cao của Omicron khiến cho số ca nhập viện tăng nhanh.
Kèm theo đó là số người tử vong, nó cũng có khả năng đe dọa nhóm người cao tuổi có bệnh lý nền hoặc chưa được tiêm vaccine.
Giám đốc Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ CDC Rochelle Walensky nói trong cuộc họp báo tại Nhà Trắng vào hồi đầu tuần.
Điều quan trọng là triệu chứng nhẹ hơn không đồng nghĩa với triệu chứng nhẹ.
Bệnh nhân COVID-19 đã chết tại Bệnh viện Đại học Kansas ở bang Kansas trong tháng này, trong khi hơn 200 người khác đang được điều trị.
Giới chức bệnh viện đã đăng video trong nhà.
Xác cho thấy các túi đựng thi thể đặt trong tủ bảo quản lạnh và một nhân viên y tế đang viết chữ COVID lên một số trong đó.
Kyara White, điều phối viên của bệnh viện cho hay.
Lo ngại của chúng tôi là liệu các nhà tang lễ có xử lý kịp hay không. Chúng tôi có xe đông lạnh, nhưng không ai muốn phải dùng đến nó.
Kathy Dennis, bác sĩ pháp y tại bệnh viện cho biết.
Nhà xác phải quá tải trong suốt tháng 1, cho rằng đây là điều bất thường.
Mỹ vẫn là vùng dịch lớn nhất trên thế giới với hơn 75 triệu ca nhiễm và hơn 900.000 người chết do Covid-19, theo trang thống kê thời gian thực Worldometers.
Giới chức Mỹ dự báo gần như toàn bộ các bang sẽ chứng kiến số ca tử vong tăng nhanh trong một tuần tới.
Dù số người chết đã vượt đỉnh ở một số bang như là New Jersey, Pennsylvania, Iowa, Maryland, Alaska và Georgia.
Nicholas Reid, chuyên gia số liệu hợp tác với CDC Mỹ cho hay.
Trước khi bùng phát đại dịch, chúng tôi ghi nhận từ 10.000 đến 15.000 ca tử vong trong suốt mùa cúm.
Con số này từng vài lần được báo cáo chỉ trong một tuần giữa các làn sóng Covid-19.
Vâng thưa quý vị, tình hình dịch căng thẳng tại Mỹ tuần vừa qua là cảnh báo cho chính quyền nước này cần gắt gao hơn trong tiêm vaccine và các biện pháp phòng chống COVID-19.
những thông tin mới nhất liên quan đến tình hình dịch bệnh trên cả nước sắp xảy ra
Cả nước sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.